Theo Tri cục Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế, đến nay dịch tả lợn châu Phi ở địa phương này đã được khống chế hoàn toàn.
2 tháng qua trên địa bàn không xuất hiện thêm ổ dịch mới. Thừa Thiên Huế chính thức công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Mặc dù vậy, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo ngành nông nghiệp tiếp tục bám sát địa bàn, không được chủ quan.
Đặc biệt phải phối hợp với chính quyền các xã từng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh để tổ chức theo dõi sát sao quá trình chăn nuôi.
Quản lý chặt chẽ đàn lợn, thực hiện nghiêm túc công tác vệ sinh, tiêu độc khử trùng, giám sát, báo cáo, xử lý kịp thời các trường hợp có lợn mắc bệnh phát sinh.